Ngay trong ngày 27 tháng 10, các lực lượng vũ trang đóng trên địa bàn các tỉnh miền Trung.
Đã huy động hàng trăm cán bộ, chiến sĩ phối hợp với các lực lượng và địa phương ven biển của tỉnh.
Khẩn trương đưa người dân về nơi tránh trú an toàn, ghi nhận của phóng viên tại Quảng Nam.
Lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Nam phối hợp với chính quyền địa phương.
Đưa hơn 500 người dân sống ven biển tại thôn Tỉnh Thủy, xã Tam Thanh, thành phố Tam Kỳ.
về tránh trú tại cơ quan của Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh. Anh em biên phòng về giúp dân, đưa dân lên đây. Cùng bà con ở rất là hồ hứng, vui.
Nhiệt tình, quan tâm đến bà con chiếu cố, tận người dân, đến từng nhà từng cửa, đến bà con giúp đỡ cho bà con miếng ăn, miếng uống, miếng nước, miếng non, chỗ ăn chỗ ở. Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam cũng đã chỉ đạo các đơn vị trực thuộc.
Phối hợp với chính quyền địa phương tổ chức sơ tán.
Di rời hơn 1.500 người dân ở vùng ven biển tại huyện Núi Thành và thành phố Hội An. Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh đã chỉ đạo các đơn vị tuyến biển đảo huy động tổng thể.
Lực lượng giúp dân chằng chống nhà cửa và đảm bảo an toàn tài sản cho nhân dân. Đặc biệt trong ngày hôm nay là tất cả các đơn vị tuyến biển đảo và Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh đã huy động lực lượng của cơ quan Bộ Chỉ huy xuống là cùng phối hợp với các lực lượng di dời đến giờ phút này là gần 10.
Của các xã biên giới biển đảo đã đến được nơi vị trí an toàn để phòng chống tránh bão.
Trong những ngày qua, lực lượng bộ đội biên phòng Quảng Nam đã điều động gần 400 lượt cán bộ chiến sĩ.
Giúp nhân dân chằng chống nhà cửa, kéo hơn 200 phương tiện tại khu vực bãi ngang vào bờ tránh trú bão.
Hiện tại các đơn vị bộ đội biên phòng tuyến biển vẫn đang khẩn trương tổ chức lực lượng.
Túc trực để bắn pháo hiệu và ứng cứu khi có tình huống xấu xảy ra.